Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng là Thiều Quang Huy và Lê Thành Phi.
Cùng chú tại phường Phước Long, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó do bị người hàng xóm là anh Đặng Thành Huy ngăn cản việc xây nhà trái phép của mình.
Vào chiều ngày 17 tháng 4, Thiều Quang Huy đã gặp Phi đặt vấn đề thuê người bảo kê cho việc xây nhà của mình.
Phi đã liên hệ với nhóm của Hồ Dương Đại, Lê Hoàng Bảo Long và Nguyễn Thành Công.
Vào khoảng 17 giờ cùng ngày, khi thấy Thiều Quang Huy tiếp tục cho thợ thi công.
Anh Đặng Thành Huy đã tiếp tục tới ngăn cản và xảy ra xô xát.
Đại đã rút dao nhọn đâm anh Thành Huy nhiều nhát, hậu quả khiến nạn nhân tử vong.
Vào sáng ngày 18 tháng 4, lực lượng công an đã bắt được Đại và Long khi các đối tượng đang lẩn trốn ở huyện Cam Lâm.